tính đến ngày năm tháng chín trên địa bàn quận có chín mươi hai chín trăm tám mươi sáu hội dân trong đó có năm mươi một hai trăm linh sáu hội dân vùng xanh mười ba tám trăm năm mươi năm hội dân vùng vàng mười một trăm ba mươi một hội dân vùng cam mười bảy bảy trăm chín mươi bốn hội dân vùng đỏ

do đó việc cung ứng phân phối hàng hóa cho người dân tập trung vào các hệ thống phân phối hiện đại trên địa bàn

Trước đó, trong công văn 3072 của Ủy ban nhân dân Tp hcm, các địa bàn cơ bản kiểm soát được dịch bệnh gồm quận 7, huyện Củ Chi, Cần Giờ, các khu chế xuất, khu công nghiệp trên địa bàn ba quận huyện này thì được thực hiện thí điểm một số hoạt động. Các địa phương nói trên cho phép người dân đi chợ một lần một tuần, bổ sung các lĩnh vực sản xuất, kinh doanh được hoạt động theo kế hoạch của Ủy ban nhân dân quận, huyện, tuân thủ bộ tiêu chí an toàn do Ủy ban nhân dân Tp hcm.